Liên quan đến kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 12 tuổi, Bộ Y tế đang triển khai các bước để có thể tiến hành tiêm ngừa cho trẻ.
Vậy tiêm làm sao cho an toàn, thận trọng và hiệu quả?
Trước khi triển khai tiêm ngừa covid mười chín cho người lớn, có một thông tin mọi người hay truyền tai nhau là covid mười chín ít lây lan ở trẻ em.
Và trẻ em có nhiễm thì bệnh cũng không nặng.
Nhưng thực tế không phải như vậy.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, những ngày vừa qua số ca nhập viện tầng 2, tầng 3 đều dưới 100 ca.
Cụ thể, ngày 6 tháng 2, số ca nhập viện tầng 2, tầng 3 là 35 người.
Số ca f đang cách ly tại nhà là 1.597 người.
Số ca đang điều trị tại bệnh viện tầng 2, 3 là 1.437 người.
Số trẻ em dưới 16 tuổi đang điều trị tại tầng 2, 3 là 36 trẻ.
Như vậy, tính từ đầu mùa dịch đến nay.
Tổng số trẻ em dưới 16 tuổi mắc covid mười chín tại thành phố là 32.429 trẻ.
Số ca covid mười chín tử vong trong ngày 6 tháng 2 tại tp hcm là 4 ca.
Có 2 ca từ tỉnh khác chuyển đến và đều có bệnh nền.
Như vậy, số ca tử vong tại thành phố đến nay là 20.377 ca.
Trong đó có 48 trẻ em dưới 16 tuổi và 62 phụ nữ mang thai.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương, ông Trần Minh Điển, giám đốc bệnh viện.
Cho biết đến 29 Tết có 12 trẻ tình trạng nặng phải thở máy tại bệnh viện.
Trong số này có cả bệnh nhi mắc covid mười chín.
Trả lời báo chí về triển khai tiêm chủng cho trẻ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi ngay trước Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Bộ Y tế rất thận trọng đánh giá toàn diện, thường xuyên tham khảo với Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
WHO cũng đã chính thức phê duyệt khuyến cáo cho vaccine Pfizer tiêm cho trẻ 5 tuổi.
Đến dưới 12 tuổi.
Bộ cũng tham khảo kinh nghiệm của các nước, đến nay đã có 37 quốc gia có kế hoạch.
Hoặc đã triển khai tiêm cho nhóm tuổi 5 đến dưới mười hai.
Có quốc gia tiêm toàn bộ trẻ trong độ tuổi, có quốc gia tiêm cho nhóm trẻ nguy cơ cao.
Trước khi triển khai tiêm ngừa cho nhóm 5 đến dưới mười hai tuổi.
Chính phủ cũng đã giao Bộ Giáo dục Đào tạo, Bộ Y tế tiến hành điều tra xã hội học.
Về mức độ tiếp nhận của cha mẹ và người thân của trẻ với tiêm chủng vaccine ngừa covid.

Vấn đề an toàn cho trẻ được đặt ra hàng đầu.
Theo chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia, trước khi triển khai tiêm chủng cho nhóm 5 đến dưới 12 tuổi.
Chương trình sẽ phối hợp với Bệnh viện Nhi Trung ương triển khai tập huấn lại cho cán bộ tiêm chủng các tuyến.
Khác với các nhóm tuổi đã tiêm chủng covid mười chín, các chuyên gia cho rằng trẻ dưới 10 tuổi sẽ ít báo với cha mẹ.
Nếu có phản ứng sau tiêm, đặc biệt nếu phản ứng đó là nhẹ.
Vì vậy, hướng dẫn theo dõi sau tiêm cho trẻ sẽ cần bổ sung thêm.
Bên cạnh đó, chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia cũng sẽ tìm hiểu kinh nghiệm các nước đã triển khai tiêm cho nhóm trẻ 5 đến dưới 12 tuổi.
Xem các phản ứng sau tiêm hay gặp để có thể khuyến cáo từ sớm.
Một điểm đáng lưu ý là phản ứng rất ít gặp nhưng khá nặng nề ở nhóm vị thành niên, thanh niên tiêm ngừa covid mười chín.
Là viêm cơ tim và viêm màng ngoài tim lại hầu như không gặp ở nhóm 5 đến dưới 12 tuổi được tiêm vaccine này.
Bên cạnh chiến dịch tiêm chủng mùa xuân được triển khai.
Xuyên Tết, Chính phủ vừa ban hành nghị quyết về việc mua vaccine phòng COVID-19 của Pfizer cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Cụ thể, Chính phủ quyết nghị đồng ý việc Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu.
Trong trường hợp đặc biệt quy định tại Điều 26 Luật đấu thầu đối với việc mua 21,9 triệu liều vaccine phòng covid mười chín của Pfizer.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi với các điều kiện như nghị quyết số 09 trên nq gạch cb.
Ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Chính phủ về mua vaccine phòng covid mười chín BNT 162 của Pfizer.
Chính phủ giao Bộ Y tế chịu trách nhiệm tổ chức thực hiện việc mua, triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín của Pfizer.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi, đảm bảo khoa học, an toàn, hiệu quả.
Liên quan đến hoạt động triển khai tiêm vaccine chống Covid-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, Bộ Y tế khẳng định đây là hoạt động.
Chắn sẽ triển khai sau khi WHO khuyến cáo tiêm ngừa COVID-19 cho nhóm tuổi này.
Tuy nhiên, theo Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long, Việt Nam sẽ tiêm thận trọng, chắc chắn, an toàn là trên hết và tự nguyện.
Trả lời báo chí trong chuyến thăm y bác sĩ và bệnh nhân ngay trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, Bộ Y tế rất thận trọng, đánh giá toàn diện, thường xuyên tham khảo với Tổ chức Y tế Thế giới.
Cho đến nay, Tổ chức Y tế Thế giới đã chính thức phê duyệt khuyến cáo cho vaccine Pfizer tiêm cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Bộ cũng thường xuyên tham khảo kinh nghiệm của các nước, đến nay đã có 37 quốc gia có kế hoạch đã triển khai tiêm cho nhóm tuổi từ 5 đến dưới 12.
Có quốc gia đã tiêm toàn bộ trẻ trong độ tuổi, có quốc gia đã tiêm cho nhóm trẻ có nguy cơ cao.
Đánh giá về mức độ an toàn của việc tiêm chủng cho nhóm tuổi này, ông Long cho rằng Bộ Y tế luôn đặt.
Vấn đề an toàn lên hàng đầu.
Thời gian vừa rồi các cơ quan chuyên môn đã phối hợp với các tổ chức quốc tế có liên quan.
Chúng tôi cũng đã có báo cáo chính phủ và cấp có thẩm quyền để mua vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Khi có vaccine, chúng ta sẽ triển khai thận trọng, chắc chắn, đảm bảo an toàn, tiêm chủng đặt lên hàng đầu.
Bộ Y tế đang đàm phán với nhà sản xuất để có vaccine.
Trả lời câu hỏi với nhóm 5 đến dưới 12 tuổi thì tiêm ngừa là bắt buộc hay tự nguyện, ông Long cho biết vẫn theo chương trình hiện đang triển khai.
Ông Long nói.
Tại Việt Nam.
Tiêm vaccine vẫn chưa phải là bắt buộc, nhưng khuyến cáo với tất cả người dân.
Thời gian qua, những trường hợp có biến chứng nặng hay tử vong do mắc Covid-19 thì hầu hết.
Trên 80% vẫn là do không tiêm vaccine hoặc tiêm không đủ mũi.
Đây là điều rất đáng tiếc, phần lớn tử vong ở lứa tuổi cao, có bệnh nền.
Vì thế, hiện nay để bảo vệ nhóm đối tượng này, các địa phương đang thực hiện chiến lược đi từng ngõ.
Gõ từng nhà để tiêm vaccine cho người dân, nhất là người cao tuổi có bệnh nền.
Bộ Y tế đã báo cáo Bộ Chính trị và xin ý kiến chỉ đạo tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo đó cho phép mua 21,9 triệu liều vaccine phòng COVID-19 của Pfizer BioNTech.
Để có thể triển khai và tiêm, chấp nhận có thể dư thừa vaccine.
Việt Nam đang tích cực chuẩn bị tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Và sẽ triển khai theo khuyến cáo về mặt khoa học, đảm bảo an toàn hiệu quả.
Tuyên bố tạm thời của Tổ chức Y tế Thế giới WHO xem xét vai trò của vaccine.

Tuy nhiên, trẻ em và thanh thiếu niên có thể gặp các triệu.

Vẫn có thể nhiễm SARS-CoV-2.
Kết quả nghiên cứu chung cho biết, cho dù trường học mở cửa hay đóng cửa.
Tỷ lệ lây nhiễm ở trẻ em và người lớn là tương đương nhau.
Vì vậy, có vẻ như trẻ em ở mọi lứa tuổi đều có thể bị nhiễm bệnh.
Và có thể lây lan virus cho người khác.
Tác động của đại dịch đối với trẻ em và thanh thiếu niên.
Mặc dù có nguy cơ mắc bệnh COVID-19 nghiêm trọng thấp hơn.
Nhưng trẻ em và thanh thiếu niên vẫn bị ảnh hưởng.
Một cách tương xứng bởi các biện pháp kiểm soát COVID-19.
Các tác động gián tiếp quan trọng nhất liên quan đến việc đóng cửa trường học.
Đã làm gián đoạn việc cung cấp các dịch vụ giáo dục.
và làm gia tăng các vấn đề về cảm xúc và sức khỏe tâm thần ở trẻ.
Như bị ngược đãi, bạo lực, tảo hôn, đe dọa trực tuyến.
Hiệu quả và tính an toàn của vaccine COVID-19 ở thanh thiếu niên và trẻ em.
Trong thử nghiệm giai đoạn 2-3 cho cả vaccine mRNA.
Hiệu quả và khả năng sinh miễn dịch tương tự hoặc cao hơn so với người lớn.
Cấu hình an toàn và phản ứng ở thanh thiếu niên tương tự như thanh niên.
Tuy nhiên, dữ liệu hiện có cho thấy rằng các trường hợp viêm cơ tim và viêm màng ngoài tim.
Sau khi tiêm chủng thường nhẹ và đáp ứng với điều trị bảo tồn và ít nghiêm trọng hơn.
So với viêm cơ tim cổ điển hoặc COVID-19.
Hơn nữa, nguy cơ viêm cơ tim hoặc viêm màng ngoài tim do nhiễm SARS-CoV-2.
Cao hơn nguy cơ sau khi tiêm chủng.
Cơ sở lý luận về tiêm chủng cho thanh thiếu niên và trẻ em.
Tiêm phòng cho trẻ em và thanh thiếu niên có thể giúp thúc đẩy các mục tiêu xã hội.
Giúp giảm thiểu tình trạng gián đoạn ở trường bằng cách giảm số ca nhiễm bệnh ở trường.
Và số trẻ em phải nghỉ học vì các yêu cầu kiểm dịch.
Bên cạnh đó, tiêm vaccine làm giảm lây truyền COVID-19 ở nhóm tuổi này.
Có thể làm giảm lây truyền từ trẻ em và thanh thiếu niên sang người lớn tuổi.
Đồng thời có thể giúp giảm nhu cầu về các biện pháp giảm thiểu trong trường học.
Như vậy, tình hình hiện nay cho thấy vẫn còn xuất hiện các ca mắc Covid-19 mới ở trẻ em.
Tại Việt Nam, chương trình tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ em và tiêm nhắc lại.
Cho thanh thiếu niên đang được tiến hành.
Chúng tôi mong rằng tuyên bố này của WHO sẽ phần nào giúp quý vị có những thông tin khoa học.
Và chính xác nhất về tiêm chủng vaccine cho con trẻ.